Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng đợt 30 cho 123 mẹ đã mất.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã tỏ lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đến gia đình các mẹ Việt Nam anh hùng.
Sự hy sinh của các mẹ cho sự nghiệp giải phóng dân tộc là không có gì có thể bù đắp được.
Chia sẻ mất mát hy sinh của các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình thương binh, liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm tốt công tác chăm lo để các đối tượng chính sách ngày càng có cuộc sống tốt hơn.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã truy tặng, phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho gần 5.000 mẹ.
Đây là sự tri ân của Đảng, Nhà nước đối với sự hy sinh cao cả của các mẹ.
đồng thời khơi dậy lòng tự hào của mỗi gia đình
Tự hào của mỗi gia đình, là gương sáng cho thế hệ sau học tập và noi theo.